Đoàn công tác của Quốc hội do đồng chí Phùng Quốc Hiển.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn đã thăm và làm việc tại tỉnh Sơn La.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển chia sẻ với những khó khăn.
Mà Sơn La đã phải gánh chịu do thiên tai trong năm 2017 và những tháng đầu năm 2018.
Đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Sơn La đã đạt được.
Đồng thời nhất trí với các giải pháp mà tỉnh đã đề ra thực hiện trong giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển nhấn mạnh, Sơn La cần rà soát tổng thể quy hoạch kinh tế xã hội.
Trong đó tập trung phát triển sản xuất nông nghiệp dựa trên đặc thù, thế mạnh của địa phương.
Đồng thời tỉnh Sơn La cần nghiên cứu xây dựng nền nông nghiệp hữu cơ.
Đặc biệt là chú trọng đổi mới, cải thiện mẫu mã hàng hóa, tăng cường kết nối thị trường.
Nhất là phân khúc người tiêu dùng có thu nhập cao.
Tại thị trường nội địa, đào tạo nguồn nhân lực ứng dụng công nghệ cao để phát triển nông nghiệp.
Từ đó sớm đưa tỉnh Sơn La trở thành tỉnh có phát triển khá trong vùng Trung Du, miền núi phía Bắc.